Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nằm sâu trong khối không khí lạnh, cả miền Bắc lúc này có chung trạng thái rét.
Với vùng núi vừa có ảnh hưởng của khối không khí lạnh nhiều hơn, vừa có tác động của địa hình núi cao.
Nên nhiệt độ lúc này khá thấp, chỉ từ 14 cho đến 16 độ. Trong khi đó ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Nền nhiệt ngoài trời lúc này đang là từ 17 cho đến 19 độ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh được dự báo sẽ còn tăng cường thêm nữa.
Duy trì tình trạng nhiều mây ở Bắc Bộ gần như suốt buổi sáng.
Đến trưa và chiều mây giảm, trời hửng nắng.
Ở phía đông Bắc Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay chỉ từ 22 cho đến 24 độ.
Trời tiếp tục rét ở vùng núi và lạnh ở vùng đồng bằng.
Trong khi đó ở phía Tây trời nắng sớm hơn, vì thế nhiệt độ nhỉnh hơn ở ngưỡng từ 26 cho đến 28 độ.
Ở miền Trung và Tây Nguyên, trong ngày hôm nay đến hết ngày 1 tháng 12, không khí lạnh vẫn bổ sung thêm.
Nhiễu động gió đông thì cũng vẫn còn hoạt động mạnh.
Vì thế một dọc từ Thừa Thiên Huế trở vào đến khu vực phía bắc của tỉnh Ninh Thuận và các tỉnh Tây Nguyên.
Vẫn tiếp tục có mưa to.
Trong đó ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến phần phía bắc của tỉnh Ninh Thuận.
Tổng lượng mưa trong 2 ngày phổ biến từ 100 cho đến 150 mm, có nơi lên trên 200 mm.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, lượng mưa từ 50 cho đến 100 mm, có nơi lên trên 150 mm.
Với lượng mưa còn lớn như vậy thì các sông chính ở Quảng Bình và Quảng Trị khả năng.
Ở mức báo động 1 và trên mức báo động 1.
Các sông ở Thừa Thiên Huế và Tây Nguyên ở mức từ báo động 1 cho đến mức báo động 2.
Và các sông ở Quảng Nam đến Ninh Thuận ở mức báo động 2 đến mức báo động 3.
Các sông nhỏ có khả năng lên trên mức báo động 3.
Về nhiệt độ trong ngày hôm nay dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ từ 23 cho đến 25 độ, trời rét buổi sáng, trưa và chiều trời lạnh.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Khánh Hòa và Tây Nguyên.
Nhiệt độ cũng không cao, từ 25 cho đến 27 độ.
Ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay vẫn còn có mưa nhiều nơi.
Khu vực ven biển phía đông và vùng ven biển phía tây.
Sẽ là những nơi có mưa vừa mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở Nam Bộ cũng thấp, chỉ từ 28 cho đến 31 độ.
Trên biển, dưới tác động của khối không khí lạnh.
Nhiều vùng biển vẫn duy trì tình trạng thời tiết xấu.
Vùng biển ven bờ suốt từ vịnh Bắc Bộ trở vào đến tận mũi Cà Mau.
Đều có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Trong khi đó ở ngoài khơi, khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc vẫn còn mạnh.
Ở mức cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9 khiến cho biển động mạnh.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.